các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Hơn. Hơn nữa, khi bước vào mùa mưa, mùa sinh sôi phát triển của rất nhiều loài rắn độc.
Cũng là thời điểm số lượng người phải nhập viện do rắn cắn gia tăng.
Do đó người dân cần lưu ý đề phòng rắn cắn trong mùa mưa tới.
Nếu di chuyển vào ban đêm, cần có đèn pin soi hai bên lối đi để kịp thời phát hiện rắn ở ven đường đi.
Nên mắc màn để tránh muỗi đốt, vừa tránh rắn và các côn trùng khác tấn công.
Bên cạnh đó, thường xuyên phát quang bụi rậm, giữ vệ sinh nhà cửa thông thoáng.
Ở Việt Nam có hai họ rắn độc chính là họ rắn hổ và họ rắn lục.
Vết răng rắn cắn, đặc biệt là rắn có độc, có thể khác nhau tùy thuộc vào loại rắn và mức độ độc của nọc độc.
Tuy nhiên, một số dấu hiệu chung khi bị rắn độc cắn có thể bao gồm.
Sưng, đau hoặc kích thước của vết cắn tăng lên nhanh chóng.
Đau nhức hoặc cảm giác nóng rát quanh vùng rắn cắn.
Thấp huyết áp hoặc suy hô hấp.
Đau đầu, chóng mặt, hoa mắt, buồn nôn, nôn mửa, co giật hoặc mất khả năng điều khiển cơ thể.
Chảy nhiều mồ hôi, các triệu chứng khác như là tê bì, suy nhược cơ thể, mất khả năng nhìn hoặc nghe hoặc hôn mê.
Khi bị rắn cắn, không nên lùng sục, săn tìm rắn bằng được để mang đến cho bác sĩ.
Vì sẽ mất thời gian chữa trị và gây nguy hiểm cho cả chính người nhà.
Bác sĩ có thể dựa trên biểu hiện nhóm triệu chứng rắn cắn, vết răng rắn cắn để nhận diện họ rắn nào.
Từ đó có hướng điều trị thích hợp.
Theo bác sĩ, sai lầm phổ biến trong sơ cứu rắn cắn là rạch, hút nọc độc, bùa garo, bôi các chất lạ vào vùng bị rắn cắn.
Sơ cứu không đúng sẽ gây hại thêm cho người bị rắn cắn như là nhiễm trùng, đoạn chi, thậm chí là tử vong.
Qua trường hợp trên, bác sĩ Hiếu cũng khuyến cáo về điều trị cấp cứu ban đầu khi bị rắn cắn.
Cụ thể, cần sơ cứu tại nơi xảy ra tai nạn với mục đích làm chậm hấp thu nọc rắn vào cơ thể.
Đầu tiên phải trấn an nạn nhân vì thông thường họ rất hoảng sợ.
Kế đến, bất động và đặt chi bị cắn thấp hơn tim để làm chậm hấp thu độc tố.
Sau đó rửa sạch vết thương, băng chặt chi bị cắn với băng vải.
Băng bắt đầu từ phía vị trí vết cắn đến gốc chi để hạn chế hấp thu độc chất theo đường bạch huyết.
Và nẹp cố định chi bị cắn.
Sau khi đã hoàn tất các bước sơ cứu, cần chuyển nhanh chóng trẻ bị nạn đến bệnh viện càng sớm càng tốt.